đồng thời trong quá trình làm việc bách phát hiện khu vực kho để hàng công ty này có nhiều sơ hờ nên đã nảy sinh ý định trộm cắp